Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Bản tin hôm nay, ngày 27 tháng 10, có những nội dung đáng chú ý sau.
Dự kiến ngày làm việc thứ 5 kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Dịch sốt xuất huyết tiếp tục giảm mạnh trên cả nước.
Thêm hơn 28 tỷ đô la Mỹ vốn FDI vào Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế, thế giới chúc mừng thành công Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Tòa án Pakistan phát lệnh bắt giữ cựu thủ tướng Sharif.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay 27 tháng 10, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 bước sang ngày làm việc thứ năm.
Quốc hội sẽ cho ý kiến về một trong những nội dung quan trọng.
Đó là báo cáo nghiên cứu khả thi dự án thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ, tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Buổi sáng, sau khi nghe Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày báo cáo nghiên cứu khả thi dự án thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Và nghe báo cáo thẩm tra chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Quốc hội sẽ thảo luận ở tổ về dự án luật cạnh tranh sửa đổi.
Và báo cáo nghiên cứu khả thi dự án thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ, tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Buổi chiều, các đại biểu sẽ thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật thủy sản sửa đổi.
Hôm qua tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức trao đổi thông tin về một số vấn đề dư luận quan tâm.
Liên quan đến dự thảo luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Trước khi Bộ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư Nguyễn Chí Dũng thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày tờ trình dự án luật này tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Dự thảo luật đơn vị hành chính.
Kinh tế đặc biệt có nội dung mới, lớn, khá phức tạp.
Hiện có 3 nội dung còn nhiều ý kiến là đánh giá về thời điểm ban hành luật hiện nay có phù hợp để tạo ra sức bật cho nền kinh tế.
Tác động lan tỏa khi ban hành luật để thành lập ba đặc khu đến với các vùng và cả nước như thế nào?
Và việc xây dựng chính quyền bộ máy hành chính tại các đặc khu kinh tế.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, hiện chính phủ đã chọn 3 khu kinh tế là Vân Đồn Quảng Ninh, Bắc Vân Phong Khánh Hòa và Phú Quốc Kiên Giang.
Là những khu kinh tế đặc biệt.
Với những chính sách và cơ chế đặc biệt để phát triển.
Dự thảo luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt đã được các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến tại phiên họp lần thứ 14.
Đa số các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng tình với việc cần có cơ chế vượt trội và đặc biệt trao đủ quyền lực cho người đứng đầu khu kinh tế.
Từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 10, đoàn công tác do quyền Chủ tịch Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia Việt Nam Trương Văn Phước dẫn đầu.
Đã có chuyến thăm làm việc tại Italia.
Nhằm tăng cường hợp tác giữa hai bên trong hoạt động giám sát tài chính.
Đoàn công tác đã có các cuộc làm việc với Phó Thống đốc Ngân hàng Trung ương Italy Salvatore Rossi.
Gặp gỡ và chào xã giao Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Italy Pier Ferdinando Casini.
Tại các buổi làm việc, hai bên đã chia sẻ kinh nghiệm về nhiều vấn đề liên quan đến các định chế tài chính.
Trong phạm vi giám sát của cơ quan giám sát tài chính quốc gia mỗi nước.
Nội dung và phương thức giám sát, cơ chế điều phối nội bộ và cơ chế điều phối với các cơ quan trong mạng lưới an toàn tài chính.
Trao đổi thông tin trong lĩnh vực giám sát ngân hàng, thị trường chứng khoán.
Đánh giá về triển vọng hợp tác giữa hai bên, thượng nghị sĩ Casini nhấn mạnh.
Italy rất coi trọng quan hệ với Việt Nam và đây là mối quan hệ rất đặc biệt.
Kể cả trong những giai đoạn khó khăn nhất.
Tình đoàn kết giữa hai bên đã được thể hiện trong quá khứ và hiện đang ngày càng được thắt chặt.
Trên cương vị Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện, ông Casini.
Cam kết sẽ thúc đẩy các cơ quan hữu quan của Italy tăng cường hợp tác với Việt Nam.
Không những trong lĩnh vực giám sát tài chính mà còn trên nhiều phương diện khác.
Nhằm xây dựng mối quan hệ đối tác chiến lược Italy Việt Nam ngày càng phát triển.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết, theo số liệu thống kê của Bộ Y tế.
Tính đến ngày 22 tháng 10, số ca mắc sốt xuất huyết trên toàn quốc liên tục giảm trong suốt 8 tuần qua.
Cụ thể, tuần vừa qua ghi nhận 862 ca mắc sốt xuất huyết.
Giảm 159 ca so với tuần trước đó và giảm 2.707 ca, tức giảm 75,8% so với tuần cao điểm nhất.
Đặc biệt, cả nước không ghi nhận thêm ca tử vong.
Số bệnh nhân đã khỏi bệnh là 33.990 người, chiếm 97.
Còn 781 bệnh nhân đang điều trị tại các bệnh viện.
Cục Y tế Dự phòng nhấn mạnh trước diễn biến tích cực của dịch.
Ngành y tế vẫn đang tiếp tục giám sát và triển khai đồng bộ mạnh mẽ các hoạt động phòng chống dịch.
Đặc biệt, người dân tuyệt đối không chủ quan vì dịch sốt xuất huyết thường kéo dài tới tháng 11 hàng năm.
Bộ Y tế khuyến cáo để phòng chống dịch sốt xuất huyết hiệu quả.
Người dân phải đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước để muỗi không vào đẻ trứng.
Ngủ màn, mặc quần áo dài, phòng chống mũi đốt ngay cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất phòng chống dịch.
Khi bị sốt, người dân cần đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị.
Không tự ý điều trị tại nhà.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có văn bản số 464 nêu rõ.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Ngày 26 tháng 10, trên khu vực Nam Biển Đông đã hình thành giải hội tụ nhiệt đới.
Và đang gây thời tiết nguy hiểm cho các vùng biển phía Nam.
Do đó không loại trừ khả năng xuất hiện áp thấp nhiệt đới.
Và có thể mạnh lên thành bão trên.
Giải hội tụ nhiệt đới hoạt động ở vĩ độ thấp.
Để chủ động đối phó với thời tiết nguy hiểm.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Thông báo cho chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết diễn biến của thời tiết nguy hiểm để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Đồng thời cần theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết nguy hiểm trên các phương tiện thông tin.
Giữ liên lạc với các chủ phương tiện, thông báo cho người dân, đặc biệt là các khu dân cư tập trung.
Tại các khu vực cửa sông, cửa biển để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Bên cạnh đó, các kênh thông tin truyền thông như Thông tấn xã Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam.
Đài Tiếng nói Việt Nam, hệ thống Đài Thông tin Duyên Hải và các cơ quan thông tin đại chúng.
Từ trung ương đến địa phương, tăng cường các biện pháp thông tin về diễn biến của thời tiết nguy hiểm.
Đến các cấp chính quyền, chủ các phương tiện hoạt động trên biển biết để chủ động phòng tránh, ứng phó.
Hôm qua, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên tổ chức họp yêu cầu.
Các cấp ủy ban ngành đoàn thể chính quyền địa phương xem công tác phòng chống lụt bão.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến cuối năm hai nghìn.
Theo dự báo của Đài khí tượng thủy văn.
Tỉnh Phú Yên, từ nay đến cuối năm, trên mỗi con sông thuộc địa bàn tỉnh xuất hiện từ 3 đến 5 trận lũ.
Có khả năng chịu ảnh hưởng một cơn bão và áp thấp nhiệt đới.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đề nghị cấp ủy, chính quyền các cấp và các cơ quan, đơn vị.
Triển khai thực hiện 10 nhiệm vụ quan trọng, trong đó chú trọng đến phương án phòng chống lụt bão từ cơ sở.
theo 4 phương châm tại chỗ, rà soát lại phương án sơ tán và chủ động di rời dân, lắp đặt biển báo những vùng nguy hiểm, vận động nhân dân ở những vùng ngập sâu, vùng thường bị lũ chia cắt phải chủ động dự trữ lương thực, thực phẩm, nước sinh hoạt tại chỗ, kiểm tra các công trình hồ thủy điện, hồ chứa nước, đê, kè, đập, cầu đường để có phương án bảo đảm an toàn.
Các địa phương ven biển chuẩn bị các điểm neo đậu tàu thuyền và chủ động di rời lồng bè nuôi trồng thủy hải sản của ngư dân đến nơi an toàn.
Đề nghị các cơ quan chức năng phối hợp chặt chẽ với các công ty cổ phần thủy điện, thực hiện nghiêm quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực các sông để tham gia điều tiết lũ hợp lý, tránh bị động.
Trước thực trạng xâm thực của biển tấn công vào đất liền, các khu dân cư ven biển, những ngày qua, đoàn công tác của các ban thường trực Hội đồng Nhân dân các cấp tỉnh Quảng Ngãi cùng chính quyền địa phương đã đi kiểm tra thực tế, tìm hướng giải quyết nạn sạt lở bờ biển nhằm bảo đảm an toàn cho nhân dân mùa mưa lũ.
Báo cáo với các ngành chức năng, đại diện chính quyền địa phương cho biết vùng ven biển Lệ Thủy có hơn 1.000 mét bờ biển bị sạt lở nghiêm trọng.
Trong 5 năm, biển lấn sâu vào đất liền hơn 5 mét, cuốn trôi hàng chục căn nhà cùng một số di tích lăng thờ, đình làng của cư dân biển. Hiện còn hơn 30 hộ dân nằm trong vùng sạt lở nghiêm trọng. Nó vô là nó giật nhò luôn đi. Và bắt đầu sống từ năm đó đến nay là không có dám sống tới mùa mưa bổ là sợ sợ miết như vậy đó. Mỗi lần mưa bổ xuống thì ông cho ông dò đó thì mỗi lần.
Trước tình hình sạt lở nghiêm trọng, các ngành chức năng xác định cần giải quyết khẩn cấp để an toàn cho người dân.
Ý kiến tại cuộc khảo sát bước đầu, các ngành chức năng đề nghị biện pháp trước mắt là di rời những hộ dân nằm trong vùng sạt lở nguy hiểm sang khu vực an toàn, không để xảy ra các sự cố khu vực sạt lở.
Về lâu dài phải xây dựng kè chắn sóng để giữ đất, giữ làng, bảo đảm an toàn cư dân các vùng ven biển thường xuyên bị triều cường xâm thực. Cái năm 2009 giờ thì nói chung Nam Nồ là triều cường cũng xâm thực vào khoảng 4-5 mét và Nam Nồ thì.
Cử tri cũng có ý kiến thì địa phương cũng có tổng hợp gửi lên trên. Tuy nhiên thì với cái điều kiện cái nguồn.
Thì địa phương cũng được trả lời là nó cũng còn khó khăn. Nhưng mà nếu mà không có cái biện pháp sớm thì chắc chắn cái 20 ngôi nhà sát ven biển này trong năm nay là rất có nguy cơ là nếu có bão là sẽ bị trôi. Và đề nghị là phải có cái biện pháp rất là khẩn cấp để mà có cái đầu tư một cái kè để giữ cái lòn ven biển. Tỉnh Quảng Ngãi có đường bờ biển dài 130 km. Nhiều năm qua, vùng ven biển Quảng Ngãi bị sạt lở nghiêm trọng, đe dọa tính mạng người dân.
Do vậy, tỉnh Quảng Ngãi sẽ tiếp tục kiểm tra, giám sát và đánh giá hiệu quả những công trình đê kè tuyến biển đã đầu tư trong thời gian qua.
Đánh giá thực trạng sạt lở tuyến biển trên phạm vi toàn tỉnh để có những đầu tư chống biến.

tỉnh quảng ngãi sẽ tiếp tục kiểm tra giám sát và đánh giá thực trạng sạt lờ tuyến biển trên phạm vi toàn tỉnh để có những đầu tư chống biến
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng 10 ước đạt 2,74 tỷ đô la Mỹ. Như vậy, tổng giá trị xuất khẩu 10 tháng qua đạt 29,76 tỷ đô la Mỹ, tăng 12,7% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước đạt 15,62 tỷ usd, tăng 15,2% so với cùng kỳ năm 20mười tám.
Xuất khẩu thủy sản ước đạt 6,73 tỷ usd, tăng 17,6% và các mặt hàng lâm sản chính.

Trong tháng 10, khối lượng gạo xuất khẩu ước đạt 430.000 tấn với giá trị đạt 206 triệu đô la Mỹ. Như vậy, khối lượng xuất khẩu gạo 10 tháng đạt 5,05 triệu tấn với 2,25 tỷ đô la Mỹ, tăng 22,3% về khối lượng và tăng 21,1% về giá trị so với cùng kỳ năm trước.
Giá gạo xuất khẩu bình quân 9 tháng đạt 442,3 đô la Mỹ một tấn, giảm 1,6% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong tháng 10, giá trị nhập khẩu nông lâm thủy sản ước đạt 1,86 tỷ đô la Mỹ, đưa giá trị nhập khẩu nông lâm thủy sản trong 10 tháng đạt 22,93 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo các doanh nghiệp, hoạt động xuất khẩu thủy sản của nước ta vào thị trường EU từ nay đến cuối năm sẽ không bị ảnh hưởng sau khi EU phạt thẻ vàng đối với sản phẩm hải sản của Việt Nam.
Lý do là bởi các đơn hàng xuất khẩu đã được ký đến hết quý 4 năm 2017.
Tất cả các sản phẩm thủy hải sản đã được các doanh nghiệp chuẩn bị đầy đủ để xuất khẩu.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp hiện đang lo lắng người tiêu dùng EU sẽ e ngại và giảm sức mua đối với các sản phẩm tôm cá của Việt Nam, dẫn đến ảnh hưởng trực tiếp tới kim ngạch chung của toàn ngành trong thời gian tới.
Hiện EU cho phép Việt Nam 6 tháng để cải thiện các vấn đề nhằm tiến tới xóa bỏ mức phạt như hiện nay.
Để làm được điều này, đòi hỏi các doanh nghiệp phải siết chặt hơn nữa vấn đề chất lượng sản phẩm và truy xuất nguồn gốc, nhất là các mặt hàng hải sản đánh bắt.
Để nhìn nhận lại những rào cản, khó khăn, thách thức mà thành phần kinh tế tư nhân đang gặp phải, qua đó tìm ra giải pháp hỗ trợ thành phần kinh tế tư nhân phát triển lành mạnh, ổn định và hiệu quả.
Ngày 26 tháng 10, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương tổ chức Diễn đàn Doanh nghiệp 2017 với chủ đề.
Kiến tạo môi trường cho doanh nghiệp tư nhân phát triển.
Tại diễn đàn, các chuyên gia đều nhận định hiện nay doanh nghiệp tư nhân nói chung vẫn còn nhiều rào cản, đó là gánh nặng pháp luật, chi phí và thời gian để tuân thủ pháp luật, rủi ro pháp lý, rào cản hay độ an toàn và bảo vệ tài sản trong kinh doanh, chính sách cạnh tranh kém và quản trị doanh nghiệp yếu.
Mặc dù thời gian qua các bộ ngành đã nỗ lực cắt giảm các thủ tục hành chính, tạo môi trường kinh doanh thông thoáng hơn, đã tháo gỡ được phần nào khó khăn cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, để doanh nghiệp tồn tại và phát triển bền vững vẫn là bài toán khó.
Quyết tâm của chính phủ trong nỗ lực thúc đẩy phát triển kinh tế tư nhân trở thành động lực quan trọng của nền kinh tế là rất rõ.
Nhưng để thực hiện được điều đó, ngoài những nỗ lực của bộ máy hành chính cũng cần sự hỗ trợ, đóng góp công sức, trí tuệ của cộng đồng doanh nghiệp trên tinh thần chia sẻ công tư, tư vấn, khuyến nghị với chính phủ và những cơ quan liên quan trong các vấn đề kinh tế.
Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh ưu tiên thực hiện kết hợp với việc lệch ca, lệch giờ trong ngành giáo dục và tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Nhằm giảm bớt lưu lượng giao thông vào giờ cao điểm.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải khẩn trương rà soát, báo cáo kết quả thực hiện các giải pháp phi công trình.
Thực hiện chương trình hành động giảm ùn tắc giao thông, giảm tai nạn giao thông giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Các giải pháp bao gồm việc hạn chế xe tải lưu thông vào nội thành, tổ chức xe đưa đón học sinh, công nhân, làm rõ các khó khăn, vướng mắc và hướng dẫn giải quyết, tháo gỡ đối với từng giải pháp.
Trong đó ưu tiên thực hiện kết hợp với việc lệch ca, lệch giờ trong ngành giáo dục và tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Đề án này phải trình Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 3 tháng 11 năm 2020.
Mùa nước nổi hàng năm về vùng châu thổ Cửu Long giúp hàng vạn cư dân nghèo có kế sinh nhai.
Trong vô vàn sản vật tự nhiên của mùa nước nổi như bông súng, bông điên điển, cá linh, rắn, lươn.
Thì lươn đồng có giá trị kinh tế khá cao, bởi thế cư dân nghèo dọc miền.

Lát, lục bình lại thành từng đống lớn trên mặt nước để lươn vào trú ngụ mà cũng không tốn tiền mua sắm dụng cụ làm nghề.
Chỉ cần vài thước lưới với cây tre uống công thành chiếc vợt để xúc lươn.
Công việc tuy cực nhọc, khá nặng nề nhưng thu nhập rất cao, dân nghèo sống khỏe qua mùa nước nổi. Bữa mấy ký, chục ký mấy ký. Mà nếu đặt số lượng lương đó thì ngày bán mình bán được mình thu nhập cỡ được nhiêu tiền ngày? Hỏi mày ngày triệu mấy triệu. Nó càng mới có nhiều. Thuốc nhiều nhiều cho trung bình mới.
Không ruộng đất, chuyên sống bằng nghề làm thuê trong mùa khô.
Tới mùa nước nổi là anh Dương Văn Vũ ở xã Đông Hiệp, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ mua 50 ống trúm để đặt lươn đồng.
Mồi đặt lương là các loại cua, ốc, chỉ đập hoặc cậy thịt ra cho vào trúm.
Kỹ thuật đặt trúm là đưa xuống nước theo một góc nghiêng cỡ 45 độ.
Miệng ống trúm đặt sâu xuống nước, một phần đầu ống nhô lên khỏi mặt nước.
Và được cố định bằng hai cây ghim tre cắm sâu xuống đất.
Mỗi ngày trung bình anh Vũ thu được 3-4 kg lươn, trúng thì 8-9 kg. Nếu mà thời điểm cả đầu vụ nước.
Lên mà cỡ tháng 7 âm lịch này ha, là nếu tôi trúng mà 50 ống là tôi đặt có bữa là cũng 600 ngoài 700. Đêm cỡ 8-9 kg. À, nhà lương đầu vụ đó lương có giá. Lươn đồng loại 1 được thương lái thu mua tận nhà với giá 180.000 đồng một ký.
Loại 2 khoảng 120.000 đồng.
Lươn nhỏ thì bán giống cho người nuôi lươn trên cạn.
Nhờ vậy, nhiều ngư dân nghèo sống bám vào mùa nước nổi mưu sinh.
Ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long có cuộc sống ổn định theo con nước.
Hiện nay, xu hướng đổi mới trong dạy và học tiếng Anh của trường học chất lượng cao.
Trường công lập tự chủ tài chính, nhất là các trường ngoài công lập.
Khiến các trung tâm dạy tiếng Anh truyền thống trở nên lỗi thời.
Đây là cơ hội cho học sinh, song cũng là một thách thức cần phải thay đổi.
Đối với cách dạy học truyền thống.
Không khí hào hứng này là của một tiết học tiếng Anh.
Tại trường tiểu học công lập Tân Sơn Nhì, thành phố Hồ Chí Minh.
Sự thay đổi trong phương pháp đã khiến việc học ngoại ngữ ngay tại trường.
Cũng trở nên hấp dẫn.
Những thiết bị công nghệ hỗ trợ cho việc dạy và học là điều không thể thiếu.
Thậm chí còn xuất hiện cả sản phẩm trí tuệ nhân tạo.
Thầy giáo robot dạy tiếng Anh như thế này không chỉ tạo cảm hứng.
Kích thích sự tò mò, và người thầy này còn khiến cả những đứa trẻ.
Nhút nhát nhất, ngại nói nhất cũng trở nên thoải mái, tự tin, học theo rất nhanh.
Đây có thể xem là bước tiến lớn trong cách dạy và học ngoại ngữ ở các trường phổ thông.
Các em được học với lại một cái hình thức mới, đó là robot Nao.
Thì chúng tôi thấy học sinh rất là hứng thú, cho học sinh tự tin để giao tiếp với lại robot.
Đầu tháng 10 vừa qua, thị trường đào tạo tiếng Anh trong nước.
Cũng vừa chứng kiến.
Hàng loạt cơ sở của Học viện Anh ngữ eQuest và Anh ngữ Việt Mỹ VATC.
Bất ngờ thay đổi biển hiệu sang tên IVPress.
Khiến nhiều người băn khoăn về sự biến mất của hai thương hiệu đào tạo tiếng Anh gần 20 năm tuổi.
Và đang có chỗ đứng vững chắc trên thị trường.
Cần phải có sự chuyển mình và biến cái phương pháp dạy tiếng Anh nó không còn là dạy một ngoại ngữ nữa.
Mà nó sẽ là dạy một cái ngôn ngữ cho học sinh và dùng ngôn ngữ đấy để học các cái phần kiến thức khác.
Như là kỹ năng mềm.
Như là học về STEAM và cái cách để sử dụng các cái công cụ và kỹ năng làm việc sau này.
Nhiều trung tâm tiếng Anh tên tuổi trước kia giờ đã không còn chiếm lĩnh thị trường.
Tại các thành phố lớn như trước đây, với hàng chục lớp học, học kín.
Các ca vào buổi tối hay các ngày nghỉ cuối tuần.
Thay vào đó, các trung tâm đang có xu hướng chuyển đổi từ đào tạo tiếng Anh thông dụng.
Sang lĩnh vực đào tạo và hoạch định chiến lược học bổng du học Mỹ, Úc hay các nước châu Âu khác.
Ở đây người ta dạy không.
Đơn thuần tiếng Anh, ngoài ra còn dạy cả những cái người ta còn dạy cách để sử dụng tiếng Anh như một công cụ để học những môn khác.
Ví dụ như là môn toán tiếng Anh và khoa học tiếng Anh bằng cách người ta dạy là dùng các từ chuyên môn.
Ở trong hai môn đấy để con chuẩn bị cho những kỳ thi chuẩn hóa để apply đi du học ở bên Mỹ.
Ví dụ như là bài thi SAT, bài thi IELTS và bài thi TOEFL. Cái mục đích.
Đầu tiên là để cho con học lập trình thì học lập trình với những cái ngôn ngữ kiểu Java thì nó cần vốn tiếng Anh nó rất là tốt.
Thay vì học lý thuyết thôi.
Thế nên là nếu vốn tiếng Anh của con mà nó không tốt thì các mã lệnh nó cứ lung ta lung tung, cuối cùng là rối loạn hết.
Xu hướng học tiếng Anh đang thay đổi mạnh mẽ trong thế kỷ 21.
Nhu cầu học tiếng Anh của học sinh có xu hướng kết hợp đào tạo kỹ năng lãnh đạo, tranh luận, tổ chức hoạt động cộng đồng.
Hay lập trình. Đây cũng là những kỹ năng thiết yếu đón đầu cho cuộc cách mạng công nghiệp.
Trong phần tin quốc tế, thế giới chúc mừng thành công Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Tòa án Pakistan phát lệnh bắt giữ cựu Thủ tướng Sharif.
Thưa quý vị và các bạn, thành công của Đại hội lần thứ 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Tiếp tục nhận được sự hoan nghênh của các nhà lãnh đạo thế giới.
Bên cạnh đó, các nước cũng đặc biệt chúc mừng ông Tập Cận Bình tái đắc cử chức Tổng Bí thư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, đồng thời bày tỏ mong muốn tiếp tục tăng cường hợp tác với Bắc Kinh.
Trong thông điệp chúc mừng gửi tới Bắc Kinh ngày 26 tháng 10, Tổng thống Italy Sergio Mattarella gửi những lời chúc tốt đẹp nhất.
Hoan nghênh nỗ lực của Trung Quốc trong việc xác định những mục tiêu phát triển đất nước.
Về phần mình, Bí thư thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba Raúl Castro chúc mừng ông Tập Cận Bình tái đắc cử.
Chức Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc và hy vọng ông Tập Cận Bình sẽ có nhiệm kỳ hai thành công.
Ông Raúl Castro khẳng định mong muốn La Havana và Bắc Kinh tiếp tục tăng cường hợp tác để mang lại lợi ích cho người dân hai nước.
Trước đó, trong cuộc điện đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng chúc mừng Đại hội 19 đã kết thúc thành công tốt đẹp.
Người đứng đầu Nhà Trắng cũng bày tỏ hy vọng sẽ được gặp ông Tập Cận Bình nhân chuyến thăm Trung Quốc vào tháng 11 tới trong khuôn khổ chuyến công du châu Á của mình.
Từ Moscow, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh kết quả Đại hội 19 đã công nhận hoàn toàn tầm ảnh hưởng của Tổng bí thư Tập Cận Bình.
Cũng như sự ủng hộ rộng rãi đối với chính sách của ông nhằm mục tiêu thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của Trung Quốc và tăng cường vị thế quốc tế của nước này.
Còn Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev bày tỏ tin tưởng Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc khóa mới sẽ dẫn đất nước này đạt được những bước phát triển thịnh vượng.
Ngoài Mỹ, 11 thành viên còn lại tham gia đàm phán Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP hy vọng có thể đạt được một điều gì đó trước khi thỏa thuận này bị chấm dứt.
Đây là nhận định của Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long đưa ra trong chuyến thăm Mỹ.
Phát biểu tại cuộc thảo luận do Hội đồng Đối ngoại Mỹ tổ chức tại Washington.
Lý Hiển Long cho biết 11 thành viên còn lại tham gia đàm phán TPP đang thảo luận về một kế hoạch mới khi Mỹ rút khỏi hiệp định này.
Các nước còn lại tham gia TPP sẽ nỗ lực hết sức trong tình hình mới.
Bốn nước đang thảo luận để xem có thể làm được gì.
Chúng tôi có thể đạt được một thỏa thuận mà không có Mỹ.
Trước đó, trưởng đoàn đàm phán TPP của Nhật Bản thông báo các nước tham gia đàm phán TPP đã có tiến triển hướng tới một thỏa thuận thương mại tự do mới vào tháng 11 tới sau khi Mỹ quyết định rút lui.
Các bên đặt mục tiêu.
Ký kết một thỏa thuận thương mại mới tại hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC dự kiến diễn ra tại Việt Nam vào tháng 11 tới.
Bộ trưởng Kinh tế Tây Ban Nha Luis de Guindos ngày 26 tháng 10 dự báo kinh tế nước này trong năm 2017 sẽ tăng trưởng 3%, bất chấp nỗ lực ly khai của vùng tự trị giàu có Catalonia.
Theo nhận định của Bộ trưởng Guindos, việc lãnh đạo vùng tự trị Catalonia thúc đẩy nỗ lực tách khỏi Tây Ban Nha sẽ tác động đến tốc độ kinh tế Tây Ban Nha.
Và buộc chính quyền trung ương cắt giảm dự báo năm 2015.
Ông Guindos hy vọng Quốc hội Tây Ban Nha sẽ sớm trở lại làm việc và thông qua ngân sách 2018 trong vài tuần tới.
Catalonia là một vùng giàu có ở đông bắc Tây Ban Nha với 7,5 triệu dân, đóng góp tới 19% tổng sản phẩm quốc nội của Tây Ban Nha.
Vấn đề Catalonia nếu không được giải quyết sẽ có nguy cơ đe dọa đến sự thống nhất của Tây Ban Nha cũng như của Liên minh châu Âu.
Ngoài ra, do Tây Ban Nha là nền kinh tế lớn thứ tư khu vực sử dụng đồng tiền chung châu Âu, nên những
Bất ổn ở Catalonia cũng sẽ ảnh hưởng đến nền kinh tế của Tây Ban Nha nói riêng và của Eurozone nói chung.
Một tòa án tại Pakistan hôm 26 tháng 10 phát lệnh bắt giữ thủ tướng bị phế truất của nước này.
Ông Nawaz Sharif chờ xét xử trong hai vụ kiện tham nhũng liên quan đến vụ rò rỉ chấn động thế giới mang tên Hồ sơ Panama.
Một trong các luật sư của ông Sharif cho biết, phiên xét xử sẽ diễn ra vào ngày 3 tháng 11 tới.
Ông Sharif hiện đang ở London, Anh.
Để chăm sóc vợ đang phải điều trị căn bệnh ung thư.
Kể từ khi vụ hồ sơ Panama bị phanh phui.
Các tài liệu bị rò rỉ từ công ty luật Mossack Fonseca có trụ sở tại Panama cho thấy.
Con gái và hai con trai của ông Sharif sở hữu nhiều công ty bình phong được đăng ký ở Vương quốc Anh.
Và dùng tên các công ty này để mua bất động sản đắt tiền ở London.
Mới đây nhất, một tòa án chống tham nhũng của Pakistan đã chính thức buộc tội ông Sharif và con gái cùng chồng cô này.
Với cáo buộc liên quan tới việc sở hữu nhiều công ty bình phong được đăng ký ở Anh. क्या इसे कहते हैं कानून की पासदारी?
Theo số liệu thống kê của nhóm nghiên cứu về khủng bố thuộc Đại học Maryland của Mỹ.
Từ đầu năm đến nay, số nạn nhân thiệt mạng do khủng bố tại châu Phi cao gấp 20 lần so với tại châu Âu.
Từ tháng 1, đã có ít nhất 2.600 người thiệt mạng trong 343 vụ tấn công do khủng bố gây ra tại châu Phi.
Con số này lớn hơn gấp 22 lần so với khủng bố tại châu Âu.
Bao gồm cả những nạn nhân liên quan đến cuộc xung đột.

Nay, bạo lực khủng bố xảy ra hầu như hàng ngày ở châu Phi.
Nhất là khủng bố Hồi giáo cực đoan, xảy ra nhiều nhất ở Bắc Phi, Tây Phi và Đông Phi.
Sau cuộc tấn công đẫm máu ở thủ đô Mogadishu, Somalia đã trở thành quốc gia châu Phi có nhiều người thiệt mạng nhất.
Do nạn khủng bố trong năm 2017.
Phần lớn các vụ tấn công từ tháng 1 năm 2017 đến nay ở châu Phi.
Do ba nhóm khủng bố Sebab, Boko Haram và nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tiến hành.
Jeepney, loại phương tiện giao thông đặc trưng của Philippines sắp bị.
Hoạt động khi Tổng thống nước này Rodrigo Duterte ra lệnh thay thế chúng bằng những chiếc xe mới hiện đại hơn.
Jeepney là một biểu tượng giao thông của Philippines nhiều năm qua.
Chỉ với 8 peso cho 4 km, loại phương tiện này vẫn là sự lựa chọn của người dân Philippines.
Tuy nhiên, vì jeepney quá gây ồn ào và ô nhiễm môi trường.
Nên Tổng thống Rodrigo Duterte đã lên kế hoạch thay 180.000 phương tiện này.
Bằng những chiếc xe buýt loại nhỏ, thân thiện với môi trường, đạt tiêu chuẩn của EU hoặc phải chạy bằng điện.
Tổng thống cho biết đây là một trong những chương trình cải cách lớn nhất của mình. Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin.
Của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Chúc quý vị và các bạn một ngày mới vui vẻ, tốt lành. Xin kính chào và hẹn gặp lại.